Làm nghề thợ sơn, chỉ trong một đêm, đối tượng Nguyễn Văn Lực đã ba lần quay lại nhà gia chủ để trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Công an phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ Lực.
Trước đó vào ngày 14 tháng 7, nhóm thợ sơn của Lực được ông Trần Đăng Hùng trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột thuê đến sơn sửa lại nhà.
Quá trình làm thợ sơn tại đây, Lực để ý và biết được mã số ổ khóa cổng cũng như quy luật sinh hoạt của gia chủ.
Đến khoảng 23 h 30 phút ngày 20 tháng 7, Lực điều khiển xe máy đến nhà ông Hùng, mở khóa cổng, đột nhập vào phòng khách lấy trộm một chiếc điện thoại và một chiếc đồng hồ đeo tay.
Đến giờ ngày 21 tháng 7, Lực quay lại phòng khách nhà ông Hùng lấy thêm ba máy tính xách tay.
Thấy việc trộm tài sản của gia chủ rất dễ dàng nên 2 tiếng sau, Lực tiếp tục quay lại và đột nhập vào phòng ngủ lấy thêm một chiếc điện thoại thì bị ông Hùng phát hiện và truy đuổi.
Ngay sau đó, Lực đã nhanh chân tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Tân An đã nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ Lực, đồng thời truy thu được toàn bộ số tài sản trên với tổng giá trị gần 50 triệu đồng.